Cả nghĩa trang liệt sĩ Trường Sơn là một màu trắng, màu trắng của hơn 10.000 ngôi mộ, của khói hương từ những cựu chiến binh đến từ mọi miền trên Tổ quốc, tưởng nhớ đến những người đồng đội đã nằm xuống đất mẹ mãi mãi.
Tại khoản 1 điều 88 Bộ luật Hình sự. Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh, trong khoảng thời gian từ tháng 9 năm 2014 đến tháng 1 năm 2017.
Trần Thị Nga sinh năm 1977, trú tại số nhà 254, đường Trần Thị Phúc, phường Hai Bà Trưng, thành phố Phủ Lý.
Đã trực tiếp lập các tài khoản blog Facebook cá nhân Thúy Nga, Trần Thị Nga và trang YouTube Trần Thúy Nga.
Để làm ra tàng trữ 13 video clip có nội dung tuyên truyền xuyên tạc, phỉ báng chính quyền nhân dân.
Tuyên truyền những luận điệu chiến tranh tâm lý, phao tin bịa đặt và sử dụng trang mạng xã hội.
Để đăng tải các video clip đó nhằm truyền bá những tư tưởng phản động, xuyên tạc đường lối chính sách của Đảng và Nhà nước.
Gây tâm lý hoang mang trong nhân dân, phá hoại khối đại đoàn kết toàn dân.
Ngoài ra, bị cáo còn viết dán nhiều biểu ngữ có nội dung bôi nhọ các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, lực lượng công an.
Tại phiên tòa, bị cáo Trần Thị Nga không thừa nhận hành vi phạm tội.
Tuy nhiên, qua các tài liệu chứng cứ đã được thu thập trong quá trình điều tra và thẩm vấn tại phiên tòa.
Lời khai của các nhân chứng, ý kiến kiểm sát viên, kết quả tranh luận tại phiên tòa.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh tuyên bố Trần Thị Nga phạm tội tuyên truyền chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Xử phạt bị cáo 9 năm tù, áp dụng hình phạt bổ sung quản chế Trần Thị Nga 5 năm kể từ khi chấp hành xong hình phạt tù.
Mới đây, Hải Phòng đã tổ chức hội nghị triển khai mô hình điểm quản lý thức ăn đường phố.
cải thiện điều kiện bảo đảm an toàn thực phẩm thức ăn đường phố giai đoạn hai nghìn mười bảy hai nghìn mười chín
2017-2019. Trong năm 2017, toàn thành phố Hải Phòng quy hoạch xây dựng hai mô hình ẩm thực tại các quận Lê Chân, Ngô Quyền.
Bảo đảm đạt tiêu chuẩn về vệ sinh môi trường, xử lý nước và rác thải, hệ thống cung cấp nước, điện, khu vệ sinh.
Tại các điểm triển khai mô hình, phân đấu 90% cơ sở dịch vụ ăn uống tại các khu phố ẩm thực.
Được cấp giấy phép chứng nhận đủ điều kiện vệ sinh an toàn thực phẩm.
90% chủ cơ sở và nhân viên trực tiếp chế biến tại khu phố ẩm thực được khám sức khỏe và có kiến thức về an toàn thực phẩm.
Cơ sở dịch vụ ăn uống tại các khu phố ẩm thực đạt điều kiện bảo đảm an toàn thực phẩm theo quy định.
Việc triển khai có hiệu quả các mô hình quản lý thức ăn đường phố sẽ giảm thiểu tình trạng ngộ độc thực phẩm.
và các bệnh truyền qua thực phẩm, góp phần bảo vệ sức khỏe cho cộng đồng và văn minh đô thị.
Tuy nhiên, đường gom đại lộ Thăng Long theo hướng Hà Nội Hòa Lạc, đoạn qua xã An Khánh, huyện Hoài Đức.
Hiện đang xuống cấp nghiêm trọng nhưng chưa được duy tu sửa chữa, biến nơi đây thành điểm đen về tai nạn giao thông.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Người dân ở đây cho biết những rãnh hằn sâu 40 cm trên mặt đường gom.
Đối diện hầm chui dân sinh số 3 là nguyên nhân của rất nhiều vụ tai nạn đã xảy ra tại đây.
Không chỉ có vậy, lòng đường ở đây luôn trong tình trạng lầy lội, bùn đất rất nguy hiểm.
Trời nắng thì bụi bay mù mịt, trời mưa như ruộng cày, khiến nhiều người bức xúc.
Hàng trăm xe tải trọng lượng lớn ra vào các trạm trộn bê tông.
Các dự án xây dựng và một số doanh nghiệp quanh khu vực được cho là nguyên nhân gây ra sự xuống cấp nghiêm trọng này.
Cứ mỗi lần mùa mưa đến là nước trôi theo đường rạch này xuống, là xe đi lại nhiều là nó bị xói mòn, lở loét ra.
Làm cho các lái xe là cua vào là các tuyến đường này là rất khó khăn hay bị chém lốp.
Vừa rồi là hai bố con của lai nhau đi qua để cái tuyến đường này.
Hai bố con đều bị ngã dưới vũng nước, là lúc ý là cái nước là đã ngập phẳng lên tới đường.
Thế là cháu nhỏ thì bị ngã ập sâu xuống, nầy nội bùn bẩn hết.
Này là nhiều công ty quá.
Toàn là nhiều.
Ô tô to nó đi đi lại lại nhiều cho nên là chỉ được vài hôm xong là nó lại xuống cấp, nó lại sâu hõm như thế.
Không chỉ nỗi lo tai nạn do bụi đất cát rơi vãi từ các xe chở vật liệu cũng chính là nỗi sợ hãi của người dân.
Đặc biệt là những người phải đứng chờ ở điểm dừng xe buýt như thế này.
Ở khu vực này thì trời nắng thì đường bụi mù, bụi với mật độ dày lắm.
Trời mưa thì.
Do xe chở đất chở cát đi qua đây liên tục nên là đường luôn trong tình trạng bẩn. Là tuyến đường giao.
Huyết mạch chỉ cách trung tâm thủ.

Khắc phục những bất cập tại khu vực này để bảo đảm cho việc đi lại của người dân được an toàn, thuận lợi.
Trong phần tin quốc tế, Mỹ muốn Thổ Nhĩ Kỳ giải thích dự định mua S-400 của Nga.
Thử nghiệm vaccine phòng HIV đạt kết quả tích cực.
đại diện bộ quốc phòng mỹ vừa đưa ra lời thông tin của thổ nhĩ kỳ
Lời yêu cầu Thổ Nhĩ Kỳ phải giải thích dự định mua sắm hệ thống tên lửa phòng không S-400 tối tân của Nga.
Đại diện Lầu Năm Góc Jeff Davis nhấn mạnh.
Thổ Nhĩ Kỳ là nước đồng minh của Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
Và một trong những nguyên tắc cơ bản của quan hệ liên minh là khả năng tương thích vũ khí.
Vì vậy, Thổ Nhĩ Kỳ sẽ phải giải thích kế hoạch mua sắm các hệ thống tên lửa phòng không S-400 của Nga.
Trước đòi hỏi của Mỹ, Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan tuyên bố.
Mỹ không cần bận tâm về các cuộc đàm phán giữa Ankara và Moscow về việc cung cấp S-400.
Ông cho rằng mỗi quốc gia luôn có quyền thực thi các biện pháp để bảo đảm an ninh.
Thương vụ mua sắm hệ thống S-400 được cho là sẽ tiêu tốn của Thổ Nhĩ Kỳ 2,5 tỷ đô la Mỹ.
Và Ankara sẽ nhận được hai hệ thống phòng không S-400 vào năm 2020.
Cảnh sát Thụy Sĩ hôm qua công bố những hình ảnh về nghi phạm gây ra vụ tấn công.
Bằng cưa máy tàn bạo hôm thứ Hai.
Khiến 5 người bị thương.
Nghi phạm được xác định danh tính là Frank Brusis, 50 tuổi.
được cảnh sát miêu tả là rất nguy hiểm, hiện vẫn đang lẩn trốn.
Y được cho là đã tẩu thoát trên một ô tô nhãn hiệu Volkswagen mang biển số Thụy Sĩ.
Xe của nghi phạm được cảnh sát tìm thấy và đưa ra khỏi một con đường rừng.
Cách trung tâm thành phố chỉ 5 cây số, rất gần khu dân cư.
Cảnh sát cho rằng nghi phạm đã sống ở khu vực đó trong tuần vừa qua.
Hiện người dân thành phố Savosen đang cảm thấy rất lo lắng.
Khi cảnh sát vẫn chưa tìm thấy tung tích của nghi phạm.
Cháy rừng bùng phát trên đảo Cork, miền nam nước Pháp.
Đã lan rộng ra 900 hectare rừng, khiến người dân địa phương phải sơ tán khẩn cấp.
Lực lượng dân phòng địa phương cho biết ngọn lửa từ đám cháy rừng rất hung dữ.
Và đã lan đến khu vực dân cư ở thị trấn Biguglia.
Một nhà máy cưa và 10 xe ô tô đã bị lửa thiêu trụi.
Lực lượng cứu hỏa địa phương đã huy động khoảng 150 người tham gia dập tắt đám cháy.
Với sự hỗ trợ của hàng chục máy móc cứu hỏa.
Tuy nhiên, với đà lan rộng hiện nay, lực lượng cứu hỏa và cứu hộ vẫn cần được tăng cường.
Ba phương án chữa cháy và cứu hộ đã được đưa ra, mục đích là bảo đảm không ảnh hưởng tới nhà dân.
Một đám cháy khác ở phía nam đảo Kos hoành hành trên diện tích 110 ha.
Quanh thị trấn Aleria cũng đã được kiểm soát.
Liên minh châu Âu EU đang gia tăng áp lực buộc Facebook, Google và Twitter.
Sửa đổi các điều khoản sử dụng dịch vụ.
Theo đó, EU yêu cầu các hãng truyền thông xã hội gỡ bỏ những nội dung bất hợp pháp trên.
Mạng của họ, đưa ra những điều khoản nhằm định ra giới hạn trách nhiệm pháp lý.
Của các hãng này và cho phép họ chủ động gỡ bỏ những nội dung mà người sử dụng đã đăng tải.
Hiện Facebook, Google và Twitter đang chịu sự giám sát chặt chẽ tại thị trường châu Âu.
Từ vấn đề bảo mật cho đến các quy định gỡ bỏ những nội dung bất hợp pháp.
Và những thông tin độc hại hoặc mang tính cực đoan.
Ec và các cơ quan bảo vệ người tiêu dùng đã yêu cầu các hãng này cung cấp chi tiết hơn.
Về thời hạn triển khai việc gỡ bỏ những thông tin bất hợp pháp áp theo luật bảo vệ người tiêu dùng.
Tại châu Âu, cũng như cung cấp một địa chỉ thư điện tử riêng để các cơ quan chức năng.
Có thể gửi cảnh báo tới người sử dụng.
Ngoài ra, các cơ quan bảo vệ người tiêu dùng cũng đang triển khai một thủ tục.
Qua đó, người tiêu dùng sẽ được thông báo trước về việc gỡ bỏ những nội dung họ đã đăng tải.
Viện Y tế Quốc gia Mỹ vừa cho biết kết quả một cuộc thử nghiệm lâm sàng giai đoạn đầu.
Đối với một chế độ vaccine phòng HIV cho thấy vaccine đã được dung nạp tốt và tạo phản ứng miễn dịch.
Vaccine nếu được phát triển thành công sẽ trở thành một công cụ mạnh để giảm số người nhiễm HIV mới.
Trên thế giới và hướng tới chấm dứt vĩnh viễn đại dịch này.
Thử nghiệm có tên gọi là Approach được tiến hành ở 400 người lớn khỏe mạnh ở Mỹ.
Rwanda, Uganda, Nam Phi và Thái Lan.
Những người tham gia thử nghiệm được nhận 4 liều vaccine và sử dụng trong 48 tuần.
Gồm hai liều vaccine gốc, sau đó là hai liều vaccine bổ trợ.
Các chế độ vaccine được thử nghiệm trên cơ sở các loại vaccine mosaic có tác dụng kích thích.
Các phản ứng miễn dịch của cơ thể đối với HIV.
Những người tham gia thử nghiệm được chỉ định ngẫu nhiên tiếp nhận các chế độ vaccine thử nghiệm.
Hoặc một liều thuốc trấn an.
Theo đó, các chế độ vaccine Mosaic đều được dung nạp tốt và tạo ra phản ứng miễn dịch.
Đối với virus HIV ở người lớn khỏe mạnh có xét nghiệm âm tính với HIV.
Trong khi một chế độ vaccine từng có hiệu quả nhất trong các nghiên cứu tiền lâm sàng ở động vật.
Này đã tạo ra các phản ứng miễn dịch nhiều nhất ở những người tham gia thử nghiệm.
Giới chức tòa thánh Vatican mới đây quyết định tắt khoảng 100 đài phun nước tự động.
Do hạn hán kéo dài gây ảnh hưởng tới Vatican và toàn thành phố Rome.
Đây là lần đầu tiên giới chức tòa thánh phải cân nhắc đến việc tắt các đài phun nước.
Vốn là niềm tự hào kiến trúc và cũng là điểm thu hút du khách tham quan.
Vatican. Quyết định này nhằm chia sẻ với thành phố Rome trong đợt hạn hán đang diễn ra tại Italia.
Thủ đô Italia đang trải qua mùa hè thứ ba liên tiếp có lượng mưa thấp hơn mức trung bình.
Tình trạng hạn hán đặc biệt nghiêm trọng buộc thành phố này phải đóng nhiều vòi nước uống công cộng.
Đồng thời cân nhắc áp dụng biện pháp hạn chế sử dụng nước sạch.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin thời sự của truyền hình nhân dân.